Ubnd tỉnh Quảng Bình vừa ban hành quyết định miễn giảm tiền sử dụng nước sạch trên địa bàn.
Để giúp người dân vượt qua dịch COVID-19.
Đối tượng được miễn toàn bộ phí nước sạch là các khu cách ly tập trung theo danh sách do tỉnh quyết định.
Hộ nghèo, hộ cận nghèo theo thực tế khối nước sử dụng nhưng tối đa không quá 5 mét khối một tháng.
Người kinh doanh dịch vụ được giảm từ 15.000 đồng một mét khối xuống 10.800 đồng một mét khối.
Người dùng nước sạch cho cả kinh doanh dịch vụ và sinh hoạt là 7.000 đồng một mét khối.
Và được giảm trong vòng 3 tháng, tháng 4, tháng 5 và tháng 6.